Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo từ chiều và đêm nay, một bộ phận không khí lạnh đã báo sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trước.
Trời tiếp tục nhiều mây, có mưa, mưa nhỏ và trời rét, có nơi rét đậm, rét hại.
Nên nhiệt độ sẽ giảm sâu trong hai ngày mùng 1 và mùng 2.
Sang ngày mùng 3, nhiệt độ sẽ tăng thêm khoảng từ 3 đến 4 độ.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới trời nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác.
Trời rét, có nơi rét đậm với nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày đầu tháng 3.
Phổ biến là từ 16 đến 19 độ, riêng tại khu Tây Bắc sẽ cao hơn, có thể đạt mức 25 độ.
Cũng chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh tầng thấp phía Bắc di chuyển xuống.
Nên tại các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Hà Tĩnh, thời tiết trong 2 ngày tới sẽ có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Trời rét với nhiệt độ cao nhất là từ 16 đến 19 độ.
Tại phía nam khu vực trời rét nhẹ với nhiệt độ cao nhất là từ 19 đến 22 độ.
Sang ngày mùng 3, mức nhiệt ở trên toàn khu vực sẽ tăng thêm khoảng 4 độ nữa.
Khu vực từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3.
Do ảnh hưởng của đời gió đông bắc ở tầng thấp di chuyển xuống kết hợp với địa hình.
Nên sẽ có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong vòng 3 ngày tới sẽ giao động từ 26 đến 29 độ.
Phía Nam có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh Tây Nguyên trong 3 ngày tới tiếp tục duy trì tình trạng khô và nóng.
Do độ cao địa hình nên có sự chênh lệch nhiệt độ.
Giữa ngày và đêm cao, về đêm nhiệt độ sẽ giảm xuống mức 18 hai mươi một độ.
Và ban ngày nhiệt độ cao nhất sẽ ra động từ 29 đến 32 độ.
Nam Bộ vẫn có nắng nhiều ở trên toàn khu vực, trời phổ biến là không có mưa.
Đặc biệt, tại các tỉnh khu vực miền Đông Nam Bộ tiếp tục duy trì tình trạng nắng nóng ở nhiều nơi.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là 35 đến 36 độ.
Còn tại khu vực miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ có phần thấp hơn từ 2 đến 3 độ.